Yêu cầu giữ vững bản lĩnh trước bối cảnh nhiều khó khăn, thách thức, phát huy tinh thần vì nước.
Vì dân, vì nhiệm vụ chung, tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, tạo sinh kế cho người dân, không để lãng phí thời gian.
Nỗ lực phấn đấu, thực hiện bằng được, đạt kết quả cao nhất các mục tiêu, nhiệm vụ Đảng, Nhà nước đã giao.
Đây là những yêu cầu được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đặt ra trong hội nghị trực tuyến.
Toàn quốc chính phủ với địa phương và phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2023 diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cơ bản nhất trí với các báo cáo và ý kiến.
Tại hội nghị. Theo đó, tình hình kinh tế xã hội quý 1 nhìn chung có xu hướng tích cực, đạt kết quả khả quan.
Trên các lĩnh vực. Thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ, ban ngành địa phương.
Cần phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, nỗ lực quyết tâm hơn.
Nữa, làm việc có trọng tâm, trọng điểm hơn nữa, cần giữ vững bản lĩnh, bình tĩnh, quyết tâm cao hơn.
Sáng tạo hơn, nỗ lực lớn hơn, hành động quyết liệt, hiệu quả hơn, đặc biệt không để lãng phí thời gian.
Chủ động, kịp thời giải quyết công việc, lấy nội lực là cơ bản, là chiến lược, lâu dài là quyết định.
Ngoại lực là quan trọng và đột phá, phát huy tinh thần đoàn kết, tự lực tự cường, lấy khó khăn.
Thách thức, áp lực là động lực phấn đấu vươn lên, tập trung thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng, tạo công ăn việc làm và sinh kế của người dân.
Về các nhiệm vụ chung, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục nhất quán giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn.
Theo đó, điều hành cân bằng, hợp lý, hiệu quả giữa lãi suất và tỷ giá, tăng trưởng và lạm phát.
Cung và cầu, giữa chính sách tiền tệ và chính sách tài khóa, giữa tình hình bên trong và bên ngoài.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng yêu cầu Bộ Quốc phòng theo dõi chặt tình hình khu vực quốc tế.
Làm tốt công tác tham mưu chiến lược, bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia.
Bộ Công an làm tốt công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an toàn, an ninh mạng.
Thực hiện tốt đề án 06, tháo gỡ khó khăn về thủ tục trong công tác phòng cháy chữa cháy.